Một số tin tức giao thông đáng chú ý, một chiếc xe tải chạy ngược chiều trên cao tốc ở làn 100 km một giờ đoạn gần cầu Rẽ hướng đi Ninh Bình.
Sự việc được camera hành trình của một chiếc xe ô tô đang lưu thông trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ ghi lại.
Đa phần cư dân mạng đều bày tỏ sự phẫn nộ với cách lái xe bất chấp nguy hiểm và xem thường luật giao thông của tài xế xe tải.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng lên tiếng yêu cầu cơ quan chức năng truy tìm và xử lý nghiêm tài xế này.